Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa khẳng định sự cảnh giác cực độ là cần thiết bởi nhiều quốc gia bắt đầu dỡ bỏ các lệnh phong tỏa được áp đặt nhằm ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Cảnh báo của WHO được đưa ra trong bối cảnh xuất hiện những quan ngại trên toàn cầu về một làn sóng lây nhiễm thứ hai.
Phát biểu trong một cuộc họp báo trực tuyến, Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho rằng việc dỡ bỏ các quy định hạn chế là phức tạp và khó khăn, đồng thời nhấn mạnh việc dỡ bỏ các lệnh phong tỏa một cách chậm rãi và từng bước là vấn đề then chốt.
Trong khi đó, người đứng đầu chương trình các tình trạng khẩn cấp của WHO, tiến sĩ Mike Ryan đánh giá, dù dịch bệnh tiếp tục diễn biến ở mức độ ít nghiêm trọng, nhưng dịch COVID-19 luôn có khả năng bùng phát trở lại.
Nếu không có khả năng điều tra các nhóm bệnh nhân. Theo thông tin cập nhật tới sáng nay, thế giới hiện ghi nhận hơn 4,2 triệu ca mắc COVID-19, trong đó có trên 286.000 ca tử vong.
Mỹ dẫn đầu thế giới với hơn 1,38 triệu ca mắc bệnh và hơn 81.000 ca tử vong.